Tết Thiếu Nhi và mùa hè xanh biên giới là chủ đề xuyên suốt trong chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm hai nghìn.
Được Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu triển khai từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 31 tháng.
Trên địa bàn 219 bản của 23 xã biên giới và thành phố Lai Châu với nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Trong suốt thời gian diễn ra chiến dịch, Bộ đội Biên phòng Lai Châu sẽ phối hợp với các huyện đoàn.
Và chính quyền địa phương các huyện xã biên giới tổ chức tặng 400 phần quà cho các gia đình diện hộ nghèo.
Gia đình chính sách, trao 30 suất học bổng cho các cháu học sinh thuộc chương trình Nâng bước em đến trường.
Ở hai xã Trung Trải và Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn.
Đến các bản tổ chức tuyên truyền về tác hại của rượu bia, chất kích thích, hủ tục lạc hậu.
Vận động bà con tích cực tham gia bảo vệ trật tự, hỗ trợ người dân di rời chuồng trại xa khu vực dân cư.
Tổng dọn vệ sinh trục đường giao thông nội bản, cắt tóc miễn phí, trồng mới trên 100 cây xanh.
Các chiến sĩ đã đến từng nhà tuyên truyền, vận động chúng tôi ăn ở hợp vệ sinh.
Không chăn thả gia súc cạnh nhà và không nghe lời của kẻ xấu, bày cho bà con cách làm kinh tế, cách cấy lúa, trồng ngô.
Tôi rất cảm thấy vinh dự và tự hào phấn khởi khi được tham gia chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2019.
Thông qua chiến dịch, bản thân tôi cũng như là tất cả các đồng chí đoàn viên.
Đoàn cơ sở, tiểu đoàn huấn luyện cơ động được giao lưu học hỏi, được cống hiến một phần sức lực nhỏ bé của mình.
Vào trong công cuộc xóa đói giảm nghèo với là một phần thứ nhất.
Thứ hai là được cải thiện môi trường trong xanh sạch đẹp, có một môi trường lành mạnh.
Đoàn Thanh niên Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu là đơn vị tiên phong ra quân tổ chức các hoạt động hè ở địa bàn biên giới còn nhiều khó khăn.
Các hoạt động được tổ chức trong chiến dịch đã đáp ứng nhu cầu nguyện vọng của thanh niên.
Cũng như mong mỏi của bà con và các em học sinh.
Trong thời gian tới, để thực hiện tốt cái chiến dịch này.
Thì Đảng ủy Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh tiếp tục chỉ đạo đoàn thanh niên Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Thực hiện cùng với các nhà hảo tâm, các doanh nghiệp và phối hợp với các huyện đoàn.
Để chỉ đạo Đoàn Thanh niên Bộ đội Biên phòng tỉnh triển khai trên toàn bộ khu vực biên giới.
Phát huy vai trò xung kích tình nguyện của thanh niên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu luôn tích cực tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh trật tự an toàn giao thông ở những địa bàn khó khăn, vùng sâu vùng xa, vùng biên giới.
Thể hiện lòng nhân ái, bản lĩnh chính trị, kỹ năng thực hành xã hội, có sức khỏe, đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.